Nhưng phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Thứ bảy, cung cấp thức ăn, nhu yếu phẩm cần thiết cho người cách ly hàng ngày.
Thứ tám, báo cho cán bộ y tế khi người cách ly tự ý rời khỏi nhà.
Có các triệu chứng nghi ngờ phát bệnh như ho, đau rát họng, sốt, khó thở.
Thứ chín, thu gom rác thải từ phòng cách ly.
Đảm bảo vệ sinh khử khuẩn, quản lý rác thải.
Thứ 10, không cho người khác vào nhà trong suốt thời gian cách ly y tế.
Trừ người có quyền giám sát và nhân viên y tế.
Thứ 11, tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thứ 12, tự vệ sinh nhà ở hàng ngày.
Thứ 13, tất cả người ở cùng nhà lấy mẫu gộp xét nghiệm ít nhất ba lần vào ngày thứ nhất.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ khi người cách ly bắt đầu cách ly.
Thứ 14, trường hợp có người chăm sóc hỗ trợ.
Thì người này được lấy mẫu xét nghiệm theo thời gian và số lần xét nghiệm giống người cách ly.
Thứ 15, sắp xếp một khu vực trong nhà để nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm khi có yêu cầu.
Cần làm gì khi bất ngờ bị trở thành F0?
Đó là điều mà không phải ai cũng hiểu nếu không phải là nhân viên y tế.
Sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi 10 lời khuyên của bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Chuyên gia dịch tễ, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Thứ nhất, bình tĩnh, không hoảng loạn.
Thứ hai, nếu bạn là đối tượng nguy cơ như béo phì trên 60 tuổi có bệnh lý nền đang điều trị.
Liên lạc ngay với cơ quan y tế để chuẩn bị đi cách ly.
Thứ ba, nếu bạn không là đối tượng nguy cơ, đa số tự khỏi sau 10 ngày.
Thứ tư, bạn có thể không có triệu chứng cho đến khi hết bệnh.
Thứ năm, hoặc có triệu chứng như cảm, viêm họng sẽ hết dần và khỏi bệnh.
Thứ sáu, bạn nên thực hiện các việc sau.
Là không ra khỏi nhà cho tới khi ngành y tế cho phép.
Nếu chỉ ở một mình, không cần thiết phải đeo khẩu trang thường xuyên.
Giữ khoảng cách trên 2 mét khi tiếp xúc với người nhà.
Đeo khẩu trang và tấm che giọt bắn khi được tiếp tế.
Thứ bảy, để đảm bảo tăng sức đề kháng.
Nên uống đủ nước, ngủ đủ giấc, ăn đủ chất, tập thể dục điều độ.
Ăn thành nhiều bữa.
Vì khi có triệu chứng giảm vị giác và khứu giác, bạn sẽ rất khó ăn uống.
Ăn sạch, uống sạch, nhà vệ sinh phải sạch.
Mang khẩu trang và rửa tay khi đi vệ sinh.
Phòng ở thông thoáng, thường xuyên rửa tay khi đi vệ sinh.
Thứ tám, theo dõi sức khỏe và xử trí các triệu chứng thông thường.
Như những lần bị cảm cúm khác.
Uống thuốc khi sốt trên 38 độ.
Không có triệu chứng không nên uống thuốc ngừa.
Theo dõi thân nhiệt mỗi ngày.
Thứ chín, theo dõi xử trí các triệu chứng nguy cơ nặng.
Báo ngay cho cơ quan y tế khi có các triệu chứng sau.
Khó thở, nhịp thở nhanh trên 20 lần mỗi phút.
Nồng độ oxy máu đo ở đầu ngón tay dưới 95.
Đau hoặc tức ngực thường xuyên, không tỉnh táo.
Da móng tay môi nhợt nhạt hay tím tái.
Trong lúc chờ đợi đi chữa trị nên thực hiện các bước sau.
Tập hít thở sâu, hít vào bằng mũi sâu cho tới khi phình bụng.
Thở ra cho đến khi bụng xẹp.
Nếu hiệu quả thì tiếp tục hít thở sâu.
Nếu không hiệu quả thì chuyển sang nằm sấp để thở.
Thứ 10, bình tĩnh chờ thông báo từ nhân viên y tế để làm xét nghiệm lại.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức bước vào thời gian áp dụng chỉ thị 16.
Với các giải pháp siết chặt hơn nữa.
Quận huyện cùng với thành phố Thủ Đức.
Cũng đã chủ động các phương án phòng dịch phù hợp với đặc thù của từng địa phương.
Và việc thành lập 12 tổ tuần tra lưu động thực hiện test nhanh Covid-19.
Là cách mà huyện Hóc Môn đang áp dụng để kiểm soát dịch bệnh.
Mỗi ngày, đội tuần tra kiểm soát lưu động bắt đầu làm việc từ 8 giờ đến 11 giờ.
Và buổi chiều từ 14 giờ đến 17 giờ.
Các tuyến đường tuần tra lưu động sẽ được thay đổi linh hoạt theo ngày.
Ngoài việc tiến hành dừng các phương tiện kiểm tra lý do ra đường của người dân.
thì tổ công tác còn thực hiện test nhanh covid mười chín ngẫu nhiên tại chỗ.
Theo đó, trường hợp nào âm tính.
Nếu không có lý do ra đường chính đáng sẽ bị lực lượng chức năng xử phạt.
Nếu dương tính sẽ đưa đi điều trị.
Một cái vùng xã vậy chúng ta xác định được cái vùng nguy cơ của mình.
Và có các giải pháp thích hợp để xử lý đối vùng nguy cơ.
Tuy nhiên đối với các vùng giáp ranh và các F0 lang thang.
Thì hiện nay hầu như là giải pháp chúng ta là cũng chỉ có thể là chốt chặn như thế này.
Tôi cho rằng là bên cạnh cái việc kiểm tra.
Mà việc chúng ta thực hiện test nhanh như vậy.
Ngoài cái việc chúng ta chốt cái test đối với đối tượng nguy cơ.
Thì chúng ta còn góp phần có cái giải pháp phát hiện các F0 lang thang.
Trong tuần qua.
Hai tổ công tác đã phát hiện gần 100 trường hợp dương tính với Covid 19 được phát hiện.
Thông qua test nhanh lưu động.
Tp hcm đã áp dụng chỉ thị 16 với các biện pháp mạnh mẽ hơn.
Vì vậy, việc kiểm tra người dân ra đường không có lý do chính đáng.
Cũng được lực lượng chức năng kiểm tra nghiêm ngặt hơn.
Nhiều người dân thì cố tình là vượt qua chốt.
Tổ công tác yêu cầu dừng nhưng mà cố tình vượt qua chốt.
Rồi có những trường hợp thì người dân cũng dùng điện thoại để quay phim chụp hình để.
Để mà đăng lên mạng xã hội.
Bên cạnh đó thì đơn vị cũng có là nhắc nhở.
Những cái trường hợp đó thì người ta cũng chấp hành.
Nhưng mà một số trường hợp thì người ta không chấp hành.
Thì mình cũng lập biên bản xử phạt tại chỗ.
Đây là thời gian then chốt để các quận quyện tại tp hcm.
Triển khai các biện pháp quyết liệt để kiểm soát dịch bệnh.
Với mục tiêu chuyển tách cơ bản F ra khỏi cộng đồng.
Khoanh vùng kiểm soát chuỗi lây lan.
Bên cạnh đó, người dân tại tp hcm cần chấp hành tốt 5K của Bộ Y tế.
Tuân thủ các quy định.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và nghiêm túc chấp hành, phối hợp với lực lượng chức năng.
Để chung tay cùng thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, các chuyến bay đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội trong ngày 22 tháng 7.
Và một chuyến ngày 23 tháng 7 của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Đã bị hủy vì phải chờ thành phố Hà Nội thống nhất lại phương án cách ly.
Người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Hàng không Việt Nam xác nhận.
Đã hủy các chuyến bay của Vietnam Airlines.
Do gần đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ra chính sách.
Khách từ tp hcm về phải cách ly tập trung.
Và Hà Nội phải thông tin đáp ứng được bao nhiêu chỗ cách ly.
Thì sau đó mới chuyển sang cục để cấp phép bay.
Hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết.
Sẽ phải hoàn tiền cho hành khách bị hủy chuyến.
Trong ngày 22 và 23 tháng 7.
Đồng thời vẫn chưa biết chuyến bay trong ngày 24 tháng 7.
Có bị hủy hay không.
Dù vé đã bán hết.
Hiện Vietnam Airlines là hãng duy nhất.
Được cấp phép khai thác đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Về phía đại diện sân bay Nội Bài xác nhận.
Tình trạng gián đoạn các chuyến bay.
Từ tp hcm về Hà Nội.
Và đang phải chờ thành phố Hà Nội thống nhất lại.
Phương án cách ly người về từ tp hcm.
Một trong những nội dung quan trọng.
Trong chỉ thị số 16 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tăng cường một số biện pháp.
Thực hiện theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
với việc phòng chống dịch covid mười chín
Trên địa bàn thành phố.
Đó là thu hẹp diện các nhóm đối tượng hoạt động.
Trong thời gian thực hiện cách ly toàn thành phố.
Và sau đây là ghi nhận.
Tại các cửa ngõ tp hcm.
Trong ngày đầu thực hiện.
Theo chỉ thị khẩn số 12 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì kể từ giờ ngày hôm nay.
hai mươi bốn tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Chỉ có 4 loại ô tô được phép vào thành phố.
Xe công vụ.
Xe chở hàng hóa có mã code nhận diện.
Xe của các cơ quan nhà nước.
Lực lượng vũ trang phục vụ phòng chống dịch và công vụ.
Là những xe chở người dân về quê theo kế hoạch.
Tại cầu Vĩnh Bình trên quốc lộ 13.
Cửa ngõ từ tỉnh Bình Dương vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các phương tiện cơ giới.
Đều phải dừng lại để lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra.
Giấy tờ xe.
Phiếu xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Và giấy xác nhận của cơ quan doanh nghiệp chủ quản.
Là ba loại giấy thông hành bắt buộc phải có.
Trước khi chỉ thị 12 được ban hành.
Nhưng từ hôm nay.
Ba loại giấy đó là chưa đủ.
Xe container không đủ giấy tờ cần thiết.
Buộc phải quay đầu.
Xe tải khi đi đăng ký biển này cũng vậy.
Còn các tài xế thì chưa hết ngơ ngác.
Hiện tại thì cái đó thông tin đó em chưa cập nhật được.
Có gì ấy thì em về em báo lại với công ty sau.
Hôm nay em mới nghe.
Vâng, để em báo công ty.
Tại quốc lộ 1A hướng từ Đồng Nai vào thành phố.
Chốt kiểm soát được đặt tại địa phận thành phố Dĩ An.
Do đây là địa giới đang xen.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Đối với các xe chở hàng hóa.
Có mã code nhận diện để trước kính chắn gió.
Sẽ được qua chốt nhanh chóng.
Các xe tải hạng nặng không có mã code sẽ phải kiểm tra giấy tờ.
Còn các xe du lịch không đủ điều kiện.
Được yêu cầu quay xe.
Một số trường hợp nhà ở thành phố Dĩ An.
Thì được hướng dẫn viết cam kết không vào thành phố.
Bên chốt sẽ báo cho anh biết là.
Hiện giờ anh sẽ không đủ điều kiện lưu thông.
Vô thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên mình có thể đi qua để mình đi ở tỉnh khác.
Nhưng mình phải cam kết mình sẽ hiểu rõ.
Là mình sắp sửa mình đi vào vùng dịch và sẽ không dừng lại.
Và không đi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cho nên tổ yêu cầu anh viết cái tờ cam kết này.
Mình sẽ phải khai rõ họ tên, chứng minh nhân dân.
Khi mà mình có yếu tố dịch tễ.
Mình có thể liên lạc được.
Với hành trình di chuyển của anh cũng phải khai báo rõ trong giấy nha.
Sau khi khai báo rõ.
Thì anh sẽ phải viết cam kết.
Và để lại số biển số xe.
Để bên này có thể kiểm soát được cho anh.
Ghi nhận tại các tuyến đường trong nội đô thành phố.
Tại cửa ngõ ra vào các quận.
Hàng loạt các chốt kiểm tra của lực lượng chức năng quận được lập lên.
Theo ghi nhận.
Hầu hết những người đi qua chốt đều chuẩn bị sẵn các loại giấy tờ.
Theo quy định.
Trước đó, sau 14 ngày áp dụng chỉ thị 16.
Nhưng tình hình dịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Thành ủy tp hcm yêu cầu tiếp tục tăng các biện pháp siết chặt.
Dựa trên chỉ thị này.
Nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan.
Giảm trường hợp tử vong.
Bảo vệ hệ thống y tế và khả năng điều trị cứu chữa bệnh nhân.
Thưa quý vị.
Ngày 24 tháng 7.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đang củng cố hồ sơ.
Đề xuất xử phạt vi phạm hành chính chủ một khách sạn.
Tại khu quy hoạch Hoàng Văn Thụ, thành phố Đà Lạt.
Về hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch Covid-19.
Trước đó, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra khách sạn này.
Gồm 10 phòng.
Trong đó có 6 phòng với 9 khách đang lưu trú.
Riêng ngày 23 tháng 7.
Có ba khách mới tới nhận phòng.
Hành vi trên của chủ khách sạn đã vi phạm các quy định.
về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó, kể từ giờ ngày 19 tháng 7.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo tạm dừng hoạt động các dịch vụ.
Trong đó có cơ sở kinh doanh lưu trú du lịch.
Kể cả loại hình canh nông cho đến khi có thông báo mới.
Ngoài ra, đối với 6 khách nhận phòng từ tháng 6 năm 2021.
Cơ sở lưu trú này cũng không vào sổ quản lý.
Không thực hiện việc khai báo lưu trú với cơ quan công an theo quy định.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.